Trong ngày 3 tháng 4, do nước lũ cuốn xiết, miền Trung đã ghi nhận hai người thiệt mạng.
Cả hai nạn nhân trước khi ngã xuống dòng nước lạnh lẽo đều là những người con, người mẹ yêu thương của gia đình.
Chiều mùng 3 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị xác nhận vừa tìm thấy chị LTGQ.
Tuổi, trú tại xã Hải Định, huyện Hải Lăng, đã qua đời vì bị nước lũ cuốn trôi sau 2 ngày mất tích.
Hiện chị Quy đã được bàn giao cho gia đình đưa về mai táng.
Trước đó vào sáng mùng 2 tháng 4, chị Quy về thăm nhà mẹ đẻ ở thôn Thiện Đông cùng xã.
Chị Quy có thể ở lại nhà mẹ đẻ ở thôn Thiện Đồng, nơi có địa hình cao hơn.
Nhưng vì con nhỏ khóc nên chị Quy đã vượt lũ để về chăm con.
Trước khi về nhà, chị Quy mua một thùng mì tôm.
Buộc sau chiếc xe đạp để mang về dự trữ cho gia đình ăn, phòng khi lũ lụt kéo dài.
Nhận được tin báo từ người dân nghi chị Quy mất tích ở tuyến đường liên thôn của xã Hải Định.
Ubnd xã đã huy động dân quân, công an tổ chức tìm kiếm.
Đến 12 giờ ngày 3 tháng 4, lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy chị Quy tại khu vực đê Mai Lĩnh.
Cách vị trí nghi mất tích khoảng 1 km.
Thời điểm mất tích, chị Quy đi qua đoạn đường ngập nước lũ, có mưa to gió lớn.
Đây là trường hợp.
Thiệt mạng đầu tiên ở Quảng Trị trong đợt mưa lũ trái mùa vừa qua.
Cùng ngày, tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Địa phương đã tìm thấy chị Lê Thị P, trú tại xã Phong Trường, huyện Phong Điền.
Trước đó chị P đi chợ bằng xe máy cùng với em gái.
Khi đi qua đoạn đường thuộc thôn Nhất Phong, do nước lũ ngập sâu, chảy mạnh và gió to.
Nên cả hai bị ngã xe máy rơi xuống nước.
Ngay khi phát hiện, người dân đang bùa lưới gần đó đã lao xuống nước lũ.
Cứu hai người nhưng chỉ cứu được người em, còn chị P mất tích.
Đến gần trưa, chị P được tìm thấy và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Được biết, chị P vừa sinh con nhỏ, gia đình thuộc diện khó khăn.
Nên các cấp trên địa bàn xã Phong Trường đang kêu gọi hỗ trợ gia đình nạn nhân.